Xây dựng quá cao, không phù hợp với cảnh quan khu vực Ba Đình. Thủ tướng đã có văn bản yêu cầu Hà Nội báo cáo làm rõ những vấn đề liên quan. Sau thời gian xem xét, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết bước đầu đã xác định.
Chủ đầu tư trong quá trình triển khai dự án đã xây dựng sai so với giấy phép xây dựng được cấp. Cụ thể như sau: không thực hiện xây giật cấp từ tầng 8, phải có khoảng lùi khối cao tầng 3,36 m so với khối đế từ phía đường Lê Trực sang phía đường Kim Mã. Phần giật cấp đầu hồi phía đông theo thiết kế độ cao 44 m công trình phải giật cấp vào 15 m tại độ cao 50 m. Công trình tiếp tục phải giật cấp thêm 5,3 m về phía tây.
Tuy nhiên, chủ đầu tư không thực hiện giật cấp để tăng diện tích sàn xây dựng, tăng lợi nhuận kinh doanh.
Về chiều cao của công trình, giấy phép xây dựng quy định cao không quá 53 mét ở đỉnh tum thang.
Tuy nhiên, chủ đầu tư đã tự ý điều chỉnh tăng chiều cao các tầng, xây dựng thêm tầng 19.
Khiến tổng chiều cao công trình thực tế hiện nay là 69 m, vượt 16 m, tương đương là 5 tầng.